Vâng thưa quý vị, sáng sớm nay ra đường thì tôi đã thấy tiết trời rất là mát mẻ và dễ chịu rồi.
Thì không biết là trong ngày hôm nay mưa sẽ kéo dài không hả anh Cương?
Vâng, thưa chị Thu Trang cũng như là quý vị khán giả.
Thời tiết 2 ngày hôm nay tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thì rất là mát mẻ.
Nguyên nhân là do những cơn mưa mang lại.
Dự báo mưa lớn tại miền Bắc và sẽ kéo dài hết ngày hôm nay.
Mưa lớn kèm theo sấm sét và gió mạnh sẽ xảy ra tại các tỉnh miền núi như Lào Cai, Yên Bái, Hòa Bình.
Phía nam của tỉnh Sơn La.
Phổ biến là từ 50 đến 130 mm.
Ngập lụt cũng sẽ xảy ra tại các địa bàn vùng trũng thấp.
Vâng ạ, cũng chính vì vậy mà chính quyền và người dân các địa phương.
Cần hết sức lưu ý phải di tản đến nơi an toàn.
Nếu thấy các hiện tượng như sạt lở và ngập lụt.
Để giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản.
Và những dự báo chi tiết cho các tỉnh thành sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật ở phần sau của chương trình.